Bộ Giao thông Vận tải lý giải những nguyên nhân khiến công trình trọng điểm này liên tục thất hứa với người dân.
Theo đó, nguyên nhân chủ quan là do thiết kế cơ sở ban đầu sơ sài, chưa lường hết công năng nên phải điều chỉnh, bổ sung, chờ giải ngân vốn vay kéo dài.
Tổng thầu EPC đường sắt Trung Quốc thiếu kinh nghiệm làm tổng thầu, kinh nghiệm thiết kế, chưa thực hiện theo đúng cam kết về tiến độ, nhưng chế tài xử lý chưa đầy đủ.
Nguyên nhân khách quan được chỉ ra là do chậm giải phóng mặt bằng. Ngoài ra quy định giữa Việt Nam và Trung Quốc khác nhau, quy định hợp đồng EPC của Việt Nam chưa đầy đủ.
Về trách nhiệm, ngoài việc chỉ ra trách nhiệm của tổng thầu, Bộ Giao thông Vận tải cũng nhận trách nhiệm về mình, chỉ ra thêm trách nhiệm của tư vấn thiết kế, tư vấn giám sát, Ủy ban nhân dân Hà Nội.
Đặc biệt, theo Bộ Giao thông Vận tải, có một số nội dung tổng thầu không thực hiện theo chỉ đạo của Bộ, Bộ đã có văn bản báo cáo Thủ tướng, các cơ quan liên quan hỗ trợ và chỉ đạo xử lý.